Vào chiều tối ngày hôm qua, bờ ta luy bằng bê tông tại hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã được lực lượng chức năng chủ động đẩy sập đổ xuống phía dưới.
Và đây là khu vực đã xảy ra vụ sạt lở kinh hoàng làm 2 người tử vong, 5 người bị thương vào ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Đây là phương án xử lý được Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo để giảm nguy cơ tiếp tục sạt lở.
Bởi ta lui này đã xuất hiện rất nhiều vết dạn nứt không đảm bảo an toàn.
Trong ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng đã đào, múc bớt lượng đất bên trong.
Cho đến cuối ngày thì chủ động đẩy sập bờ ta lui.
Bờ ta luy bê tông vừa được cơ quan chức năng cho sập đổ cách mặt đường phía dưới khoảng 30 mét.
Với độ dốc gần như thẳng đứng.
Trước khi chủ động cho sập bờ bê tông này, chính quyền địa phương đã di rời toàn bộ người dân.
Và tài sản của các gia đình nằm trong vùng bị ảnh hưởng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại